Tại làng Ngô Xá Tây, xã Triệu Trung, huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị đã diễn ra lễ hội bài chòi truyền thống năm 2000.
Bài chòi là trò chơi dân gian độc đáo, được chơi phổ biến vào những dịp đầu xuân ở một số tỉnh miền Trung.
Lễ hội chơi bài tròi là sự kiện văn hóa có ý nghĩa rất quan trọng của nhân dân nơi đây vào mỗi dịp Tết đến xuân về.
Năm nay, thời tiết thuận lợi nên hội bài chòi được tổ chức công phu và quy mô.
Lễ hội bài chòi không chỉ là trò chơi mang tính giải trí đơn thuần mà còn gắn với nghệ thuật diễn xướng hô bài chòi độc đáo.
Gắn với âm nhạc, với các làn điệu dân ca, ca ngợi quê hương đất nước, mừng Đảng, mừng xuân. Theo em thì bài chòi là một nghệ thuật nhân gian ở đây, là truyền thống cũng từ lâu của quê hương và địa phương ở đây. Dịp Tết, dịp xuân để có cái để cho vui xuân, thứ nhất là một trò chơi lành mạnh, thứ hai là những cái để giúp cho ví dụ nhóm thanh niên chúng em.
Một thanh niên là chúng ta để tham gia vào những thứ nhất là để giữ lại những cái phong trào của ông cha từ từ xưa ta để lại.
Thứ hai nữa để đấy là một cái là để giúp cho thanh niên để đỡ đi những tham gia vào bởi cái tệ nạn xã hội như là cờ bạc, rượu chè.
Chơi bài chòi này là mục đích là để tạo cho con dân trong làng có một cái nét văn hóa.
Truyền thống để lại cho những cái đời xưa để lại cho con cháu.
Như vậy mà mục đích chơi thì trong không thể tổ chức chơi những ngày thường được, nhưng mà tổ chức.
Chơi trong 3 ngày xuân thôi. Năm nào cũng là tổ chức cờ bài chòi này là để giúp vui.
Mục đích như vậy và sau cũng tránh được hạn chế cái việc mà những người hay có máu cờ bạc á.
Đi chơi lúc chơi chung những người tư gia rồi cũng có thể là xảy ra cái vấn đề an ninh trật tự trong thôn.
Lễ hội bài tròi mang tính dân dã, mọi người có thể tham gia trò chơi, không phân biệt già trẻ.
Trai gái, người trong hay người ngoài địa phương, lễ hội bài chòi tính cộng đồng.
Đặt lên hàng đầu trong quá trình chơi, tạo nên không gian vui nhộn, hạn chế các tệ nạn xã hội.
Tại lễ hội bài chòi, đông đảo người dân địa phương và các vùng lân cận đã được hòa mình.
Vào không khí sôi động của trò chơi dân gian độc đáo, được thưởng ngoạn những cái hay.
Cái đẹp, sự hấp dẫn, lôi cuốn mà trò chơi mang lại.
Về Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch về cũng là phục dựng lại.
Đối với cái lễ hội của bài chòi của làng Ngô Xá Tây, xã Triệu Trung.
Thì qua cái phục dựng này thì đối với chính quyền địa phương cũng mong muốn.
Các cấp quan tâm đề nghị để được là công nhận cái lễ hội văn hóa phi vật thể.
Của làng Ngô Xã Tây, xã Triệu Trung.
Đồng thời hàng năm thì làng cũng tổ chức điều kiện dân làng cũng khó khăn.
Cũng kính mong là quý cấp quan tâm hỗ trợ một phần kinh phí.
Để là thì lễ hội bài chòi cờ chòi của đơn vị ngôi xã Tây Xã Trung.
Tiếp tục thực hiện hàng năm.
Duy trì cái truyền thống để bà con là vui chơi lành mạnh trong những ngày Tết Nguyên Đán hàng năm.
Lễ hội bài chòi tạo nên không khí vui Tết đón xuân thêm rộn ràng phấn khởi.
Chào đón một mùa xuân mới với nhiều hy vọng và niềm tin mới.
Nên loại hình nghệ thuật độc đáo này được người dân địa phương yêu mến và giữ gìn.
Để bảo tồn nét văn hóa đặc sắc của quê hương.